Tại nhiều tuyến đường quanh các bến xe khách tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra tình trạng ùn ứ giao thông cục bộ do lượng hành khách đổ dồn đi nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 quá đông.
Ngay từ cuối giờ chiều ngày 31 tháng 8, lượng phương tiện giao thông đổ dồn về các tuyến đường kết nối với bến xe miền Đông, miền Tây ngày càng đông.
Tại đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh, hướng đi vào bến xe miền Đông, ghi nhận các phương tiện di chuyển chậm nhưng không xảy ra ùn tắc.
Càng về cuối ngày, lượng hành khách đổ dồn về bến xe miền Đông ngày càng tăng, dẫn đến việc tìm mua vé xe không hề dễ dàng. Cảm thấy đặt vé khó hơn so với các năm còn lại. Giá vé thì cũng tăng hơn. Bình thường mình về đến nhà trên Gia Lai á thì giá vé là 260. Tuy nhiên.
Đợt này mình mua thì phải mua 350 và nó cũng khó đặt hơn. Em phải đặt trên mạng, xong rồi tới đây mua vé thì mới có vé và có ghế ngồi. Những người mà đặt vé online hoặc là mua trực tiếp ở đây thì chờ rất là lâu bởi vì hành khách rất là nhiều. Để đảm bảo an ninh trật tự, các bến xe đã tổ chức hướng dẫn hành khách mua vé, đi lại trật tự, không để xảy ra tình trạng chen lấn, xô đẩy, giành giật, bảo đảm an toàn cho hành khách.
Các lực lượng sẵn sàng tăng cường nhân lực phục vụ khi lượng khách tăng đột biến.
Có báo cáo cơ quan quản lý là trong những trường hợp mà phát hiện xe của bến xe miền Đông mà hoạt động sử dụng bến cóc thì bến xe miền Đông sẽ tạm từ chối phục vụ. Còn riêng đối với những cái trường hợp mà nhồi nhét khách trong bến thì bến xe miền Đông sẽ tăng cường kiểm tra giám sát. Nếu mà có hiện tượng xe mà nhồi nhét khách xảy ra thì bến xe miền Đông sẽ xử lý ngay.
Do lượng khách đổ về các bến xe để đi nghỉ lễ 2 tháng 9 ngày càng tăng, nên nhiều tuyến đường đã xảy ra ùn ứ cục bộ nhưng không có ùn tắc kéo dài.
Đường Phạm Văn Đồng vốn thông thoáng với nhiều làn xe chạy, nay cũng xảy ra tắc đường, nhiều người phải tìm đủ cách để thoát thân.
Thậm chí chen lấn luôn phần vỉa hè dành cho người đi bộ. Dự báo hôm nay 1 tháng 9, lượng khách đổ về các bến xe khách và sân bay Tân Sơn Nhất tại thành phố Hồ Chí Minh để nghỉ lễ sẽ tiếp tục gia tăng.